Thưa quý vị, mưa đá và rông lốc trong 3 ngày vừa qua đã khiến cho nhiều tỉnh thành trên cả nước bị thiệt hại về tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh Hà Giang, Lào Cai. Đó.
Tuyên Quang, Yên Bái, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Thái Nguyên, Sơn La, Phú Thọ và Quảng Ninh.
Tính đến 18 h ngày hôm qua, mưa kèm theo rông lốc xảy ra từ đêm ngày 19 đến ngày 21 tháng 4.
Đã khiến một người chết là cháu Giàng Thị Mỉ, 5 tuổi ở thôn Phúng Tủng, xã Sủng Trái, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang do sập nhà.
Tám người bị thương, tại Yên Bái là 2 người, Sơn La 3 người, Phú Thọ 1 người, Hà Giang 2 người.
Về nhà ở, rông lốc đã làm 6.891 ngôi nhà bị sập đổ hư hỏng tốc mái, 53 điểm trường bị tốc mái thiệt hại.
Về nông nghiệp có hơn 1.550 ha lúa hoa màu bị ảnh hưởng và thiệt hại.
9,81 hectare chuối đã bị gãy đổ, hơn 202 hectare cây lâm nghiệp.
Công nghiệp bị gãy đổ thiệt hại.
Về chăn nuôi thủy sản, 18 gia súc, 2.500 con gia cầm đã bị chết, 0,4 tấn cá bị thiệt hại, 109 chuồng trại bị tốc mái hư hỏng.
Mưa đá và rông lốc cũng đã làm 26 trụ sở cơ quan, 11 nhà xưởng, 7 nhà văn hóa bị tốc mái hư hỏng.
Cột điện viễn thông, 29 cột đèn chiếu sáng trang trí, 199 cột điện đã bị gãy đổ thiệt hại.
Công trình dân sinh bị thiệt hại và một số cây xanh đã bị gãy đổ.
Riêng tại huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã bị mất điện toàn huyện do hư hỏng hệ thống đường điện.
Dự kiến vào ngày 22 tháng 4 mới khắc phục xong.
Sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình có người bị nạn.
Huy động lực lượng tại chỗ để hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định đời sống.